Ngày 22 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Jacinda Ardern.
Đã đồng chủ trì hội đàm cấp cao trực tuyến Việt Nam New Zealand.
trong không khí kỷ niệm bốn mươi năm năm thiết lập quan hệ ngoại giao việt nam new zealand một nghìn chín trăm bảy mươi năm hai nghìn hai mươi
Tiếp nối đà phát triển tích cực và bền vững của quan hệ đối tác toàn diện thiết lập năm 2001.
Trên cơ sở lợi ích, tầm nhìn chung và mức độ tin cậy ngày càng sâu sắc giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Jacinda Ardern đã cùng tuyên bố chính thức nâng cấp.
Quan hệ Việt Nam New Zealand lên đối tác chiến lược.
Quan hệ đối tác chiến lược được thiết lập nhằm mục tiêu tăng cường hơn nữa khuôn khổ giao lưu.
Và hợp tác trên tất cả các lĩnh vực giữa Việt Nam và New Zealand vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Đóng góp vào hòa bình, ổn định và thịnh vượng của mỗi nước, cũng như của khu vực và thế giới.
Để dẫn dắt và định hướng cho việc tăng cường quan hệ, Việt Nam và New Zealand cam kết.
Làm sâu sắc hơn nữa hợp tác chính trị song phương thông qua trao đổi thường xuyên đoàn cấp cao.
Trên các kênh Đảng, Quốc hội và Chính phủ, đặc biệt là tiếp xúc định kỳ giữa hai thủ tướng.
Và cơ chế họp thường niên giữa các bộ trưởng ngoại giao, bộ trưởng thương mại và bộ trưởng quốc phòng.
Được tổ chức tại mỗi nước, hoặc bên lề các hội nghị đa phương hoặc theo hình thức trực tuyến.
Lãnh đạo hai nước nhấn mạnh, thương mại và đầu tư là thành tố then chốt của quan hệ đối tác chiến lược.
Vì lợi ích trực tiếp của người dân và doanh nghiệp hai nước.
Kim ngạch thương mại hàng hóa và dịch vụ hai chiều tăng lên mức kỷ lục 1,3 tỷ đô la Mỹ trong vòng một năm.
Từ tháng 3 năm 2019 đến tháng 3 năm 2020.
Nhằm thúc đẩy hơn nữa thương mại và đầu tư giữa hai nước, Việt Nam và New Zealand cam kết.
Triển khai các biện pháp đơn phương và song phương để mở cửa thị trường và giảm rào cản thương mại hai chiều.
Đặc biệt đối với các mặt hàng nông sản, hải sản và sản phẩm gỗ, thông qua tăng cường khả năng tiếp cận thị trường.
Thuận lợi hóa thương mại, trao đổi thông tin và hợp tác giữa các cơ quan hải quan, nông nghiệp, an toàn thực phẩm và thú y.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Jacinda Ardern khẳng định lại cam kết tăng cường hội nhập kinh tế khu vực sâu rộng.
Thông qua việc phản đối tất cả các hình thức bảo hộ và ủng hộ thúc đẩy tự do hóa thương mại trên toàn khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Ủng hộ mạnh mẽ hệ thống thương mại đa phương dựa trên luật lệ tự do, rộng mở, minh bạch và bao trùm.
Bao gồm cả việc cải cách Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Về vấn đề này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Jacinda Ardern một lần nữa nhấn mạnh cam kết triển khai đầy đủ và hiệu quả.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Ký kết hiệp định đối tác kinh tế khu vực toàn diện RCEP mang tính hiện đại toàn diện, tiêu chuẩn cao và cùng có lợi trong năm 2020.
Và nâng cấp hiệp định khu vực mậu dịch tự do ASEAN Australia New Zealand.
Việt Nam khẳng định ủng hộ mạnh mẽ New Zealand đảm nhiệm vai trò chủ tịch năm APEC hai nghìn hai mươi.
Lãnh đạo hai nước nhấn mạnh giao lưu nhân dân, đặc biệt là hợp tác giáo dục và đào tạo.
Là nội hàm quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược và tin tưởng rằng khi người dân có thể đi lại an toàn trở lại.
Các mối liên kết này sẽ tiếp tục được đẩy mạnh thông qua việc tăng số lượng học sinh sinh viên Việt Nam học tập tại New Zealand.
Các chương trình liên kết giữa các trường đại học hai nước, hợp tác dạy nghề, trao học bổng cho thanh niên.
Và các quan chức Việt Nam học tập tại New Zealand, trao học bổng cho thanh niên New Zealand du học hoặc thực tập tại Việt Nam và trao đổi sinh viên, giáo viên.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Jacinda Ardern khẳng định lại cam kết thúc đẩy hợp tác chặt chẽ hơn nữa trong lĩnh vực quốc phòng.
Coi đây là một ưu tiên của quan hệ đối tác chiến lược, thông qua trao đổi đoàn quốc phòng cấp cao, thăm cảng, tham vấn chính sách đối thoại chiến lược, huấn luyện và đào tạo.
Các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, trao đổi thông tin tình báo, hợp tác an ninh hàng hải và tăng cường phối hợp tại Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng.
Thỏa thuận năm 2019 giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát New Zealand.
Khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược mới được xây dựng trên cơ sở cam kết chung đối với luật pháp quốc tế, chủ nghĩa đa phương, hội nhập kinh tế khu vực và nhận thức chung về lợi ích chiến lược song trùng giữa hai nước.
Nhà lãnh đạo hai nước khẳng định lại tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn và tự do hàng hải và hàng không, giải quyết hòa bình các tranh chấp, tôn trọng các tiến trình pháp lý và ngoại giao dựa trên luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.